Chính quyền huyện Vĩnh Thạnh được Thành ủy Cần Thơ giao chỉ tiêu đến năm 2018 phải hoàn thành mục tiêu xây dựng huyện nông thôn mới.
Sau một năm thực hiện, đến nay huyện Vĩnh Thạnh đã hoàn thành thêm được nhiều chỉ tiêu xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Đây được xem là kết quả thành công rất đáng ghi nhận của địa phương.
Là quyện gian ngoại thành, xuất phát điểm còn nhiều khó khăn về kinh tế xã hội.
Ngay từ những năm đầu bắt tay xây dựng nông thôn mới, các xã chỉ đạt từ 5 đến 12 tiêu chí.
Nhưng với sự quyết tâm thực hiện của cả hệ thống chính trị từ quyện xã đến ấp và sự đồng thuận tham gia của người dân.
Đến nay, quyện đã được thành phố công nhận 8 trong tổng số 9 xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Theo đó, các tiêu chí đạt chuẩn quyện nông thôn mới cũng đạt 8 trên 9 tiêu chí.
Năm 2017 thì trên cơ sở đăng ký của huyện Vĩnh Thạnh thì thành ủy tức là giao chỉ tiêu cho huyện là phải phấn đấu hoàn thành cái huyện nông thôn mới trong năm 2018.
Để thực hiện nhiệm vụ này thì ngay từ đầu năm.
Ủy ban nhân dân huyện đã xây dựng kế hoạch và phân công các thành viên trong ban chỉ đạo để tổ chức thực hiện, đặc biệt là những cái tiêu chí còn cái chưa đạt. Thì.
Hàng tháng thì ban chỉ đạo, thành viên của ban chỉ đạo sẽ xuống kiểm tra các tiến độ thực hiện của các tiêu chí này.
Đồng thời kịp thời giúp cho địa phương tháo gỡ những khó khăn trong quá trình thực hiện.
Ở góc độ xã thì trên tinh thần cái nghị quyết của Đảng ủy và kế hoạch Ủy ban nhân dân.
Xã đã tập trung triển khai cho hệ thống chính trị và nhân dân.
Đặc biệt là làm sao nâng cao ý thức người dân trong làm sao cái xây dựng cái làm sao góp phần xây dựng cái nâng cao đời sống vật chất và tinh thần của nhân dân.
Từ đó các thành viên trong các đoàn thể cũng trong cái hệ thống chính trị đã tổ chức thực hiện nhiệm vụ của mình.
Trong quá trình thực hiện thì có khó khăn thì sẽ báo cáo về kịp thời về huyện để giải quyết.
Một trong những cách làm hay của quyện là đưa cán bộ đảng viên bám sát từng địa bàn, từng tiêu chí, nhất là các tiêu chí khó.
Y tế, giảm nghèo. Hiện nay, tỷ lệ hộ nghèo của quyện chỉ còn 4%, tỷ lệ tham gia bảo hiểm y tế đạt trên 80.
Từ cái năm triển khai mà nông thôn mới này có các chú các chị này kia lại vận động mua bảo hiểm đó.
Cho có tiện lợi trong gia đình đó, ra cũng mua xài trong gia đình là cũng hết cả gia đình luôn chứ không có còn một hai người nữa mà.
Ví dụ như mua mình bỏ đó mình cũng yên tâm hơn.
Như có biến cố chuyện xảy ra đó, có nhà bảo hiểm mình cũng khỏe một chút.
Hiện nay do còn hai tiêu chí chưa đạt gồm y tế và quốc phòng nên Thạnh Mỹ là xã duy nhất chưa đạt chuẩn nông thôn mới.
Tuy nhiên, theo lộ trình trong năm 2018, quyết tâm của quyện sẽ hoàn thành các tiêu chí còn lại.
Đồng thời tiếp tục theo dõi, kiểm tra giám sát để nâng chất cho các tiêu chí nông thôn mới của các xã đã đạt được.
Theo đó, quyện cũng sẽ tập trung hoàn thành một trong tổng số 9 tiêu chí còn lại để sớm đạt chuẩn quyện nông thôn mới.
cuối năm hai nghìn mười tám